Vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11, không khí lạnh đã bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ.
Như Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh và Bắc Giang.
Dự báo tối và đêm ngày hôm nay, không khí lạnh mở rộng ảnh hưởng đến miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nền nhiệt bắt đầu giảm ở các tỉnh vùng núi Đông Bắc Bộ từ chiều ngày hôm nay.
Dự báo từ tối và đêm nay, các tỉnh Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời chuyển rét.
Cụ thể trong đêm nay và ngày mai, ngày 1 tháng 12, vùng núi Bắc Bộ nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ C.
Có nơi dưới 5 độ C, khu vực Trung Du, Đồng Bằng từ 11 đến 14 độ C, Bắc Trung Bộ từ 14 đến 17 độ C.
Dự báo sang ngày ba tháng mười hai, nền nhiệt tăng nhẹ, vùng núi và trung du Bắc Bộ trời rét đậm.